Tại Hà Nội, Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam đã tổ chức Đại hội đại biểu người Công giáo Việt Nam xây dựng và bảo vệ Tổ quốc lần thứ 7, nhiệm kỳ 2018-2023, với chủ đề Đồng hành, Hiệp thông, Phục vụ, nhằm xác định đường hướng hoạt động cụ thể của Ủy ban trong thời gian tới.
Dự đại hội có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, đồng bào Công giáo Việt Nam luôn tích cực hưởng ứng thực hiện các cuộc vận động sống tốt đời đẹp đạo, phát huy truyền thống đoàn kết, yêu nước của dân tộc và của đồng bào Công giáo Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị Ủy ban Đoàn kết Công giáo tiếp tục làm tốt vai trò cầu nối, tập hợp đoàn kết, động viên đồng bào Công giáo trong và ngoài nước, nêu cao tinh thần trách nhiệm công dân, đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng quê hương đất nước.
Với tinh thần dân chủ đoàn kết, đại hội đã nhất trí cử Linh mục Trần Xuân Mạnh giữ chức Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam lần thứ 7 nhiệm kỳ.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của quyền Chủ tịch nước, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác và phong trào thi đua yêu nước giai đoạn